Long! Em
Anh ơi, anh Long.
Tất cả các ông lùi lại.
Lùi lại nhanh lên.
Anh Long, hãy bình tĩnh.
Bé Nấm chỉ là một đứa trẻ.
Tôi biết là anh rất yêu thương cháu bé.
Hãy suy nghĩ cho thật kỹ, dừng lại vẫn còn kịp.
Không bình tĩnh được.
Lùi lại đi, lùi lại nhanh lên. Lùi.
Cởi áo ra.

Đưa túi tiền.
Lấy mau ô tô.
Cậu một thời là sinh viên xuất sắc.
Đã từng đặt một chân vào giới kinh doanh.
Với tiềm năng vô hạn.
Tôi nói có đúng không?
Ý ông là gì?
Nó thẳng đi.
Tôi chỉ muốn nhắc cậu.
Những ai đã từng đặt chân vào giới kinh doanh.
Đều phải hiểu luật.
Đồng thời hiểu được câu nói.
Cơ hội chỉ đến với ai.
Tin vào nó.
Lãnh sự quán Nhật Bản vừa có công văn yêu cầu chúng ta.
Là phải đảm bảo tuyệt đối an toàn cho con tin.
Phải có phương án để giải cứu con tin.
Càng sớm càng tốt. Rõ. Cháu làm sao vậy?
Em cháu nó ốm ạ. Có nặng không? Làm sao? Bỏ tay ra. Cậu bình tĩnh. Im. Bỏ tay. Cậu bình tĩnh, cậu bình tĩnh. Đưa điện thoại đây.
Nhanh, tôi sẽ đi.
Gọi cho cậu.
Bỏ tay ra.
Như vậy là đối tượng rất manh động và khó lường.
Phải nhanh chóng thu hẹp khoảng cách.
Bằng mọi giá.
Phải ngăn hắn lại.
Trước khi hắn có ý đồ khác.
Tất cả dừng lại!
Nếu không ngày hôm nay một là người đã sẽ chết.
cô hãy bình tĩnh
Chúng tôi đang cố gắng chỉ để khống chế cậu ấy.
Không chết thì sao lại nhiều súng như thế này?
Dừng lại.

Đi đi.